Đã mang đến một hơi thở mới cho đời sống âm nhạc, góp phần hoàn thiện hơn nữa.
Vào diện mạo nhạc Việt trong bối cảnh giao lưu văn hóa quốc tế.
Tuy nhiên, rap có duy trì được độ nóng và tiếp tục tạo được sức ảnh hưởng hay không?
Còn phụ thuộc vào những người sáng tác.
Bởi với thế mạnh về ca từ và tiết tấu, rap có độ tự do, táo bạo hơn trong cách thức sáng tạo và thể hiện.
Song cũng chính sự tự do này dễ khiến cho rap rơi vào sự phản cảm.
Nếu như người sáng tạo không làm chủ được ngôn ngữ của mình.
Và điều này cũng đặt ra một vấn đề hiện nay là chúng ta cần phải chọn lọc khi nghe rap.
Không phải pop ballad, rock hay bolero, mà thời gian gần đây.
Nhạc rap mới chính là từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trong đời sống nhạc của giới trẻ.
Từ trong bóng tối, rap đã bước ra, bứt phá ngoạn mục và khẳng định một cách mạnh mẽ trong dòng chảy âm nhạc đương đại Việt Nam.
Từ sự bùng nổ của hai cuộc thi lớn trên truyền hình, đó là Rap Việt và King of Rap.
Rap được biết đến rộng rãi hơn.
Và đây được xem như một làn gió hoàn toàn mới và chưa từng có trong tiền lệ.
Rap lên truyền hình, len lỏi vào đời sống đã chứng minh thể loại âm nhạc này rất đại chúng.
Nếu như biết cách khai thác, chứ không phải bó hẹp trong phạm vi của giới underground.
Từ đây, công chúng được nhận diện rõ nét hơn về một thế hệ rapper với nhiều màu sắc, cá tính nổi bật.
Nhiều rapper đã trở.
Thành vai chính với những sản phẩm âm nhạc độc lập.
Điều này cho thấy Grab đã làm nên một cuộc cách mạng ngoạn mục chưa từng có.
Sau nhiều năm âm ỉ, cháy như một nhánh nhỏ, chưa thực sự tìm được chỗ đứng trong bản đồ nhạc Việt.
Rap cũng là một ngành nghệ thuật văn hóa hiện tại của thế hệ bây giờ, nhất là thế hệ Gen Z bây giờ.
Nhạc rap đưa âm thanh của đời sống, đưa tiếng nói của đời sống.
Để làm cho chúng ta cảm thấy rằng là những cái góc cạnh của đời sống được đưa vào rap rất là dễ dàng qua những cái ca từ của các bạn.
Bên cạnh đó là những cái sự khám phá và sáng tạo của producer, tức là những người sản xuất âm nhạc làm ra những cái beat phù hợp, hợp tai.
Và với Dương Giang, đây là một nghệ thuật tổng hòa của cuộc sống, và khi cái âm thanh đó làm cho mình nghe cảm thấy biết được mình đang sống ở thời đại năm 2000.
Tôi nghĩ đây là một cách tiếp cận.

Vào làm cho phong phú cái âm nhạc của Việt Nam là một xu hướng cũng cần khuyến khích.
Vấn đề là làm sao phát triển cho nó vừa mang cái tính hiện đại, vừa mang cái tính dân tộc. Và.

thì dần dần rap trong mắt của người dân đều sẽ như thế nào
Từng khó nghe, không dễ gần bởi thường gắn với ngôn ngữ của đường phố và bởi bản sắc thực sự của rap là gai góc.
thì dần dần rap trong mắt của người dân đều sẽ như thế nào
Rap trong mắt công chúng đã thay đổi.
Thư âm nhạc nổi loạn ngày nào đã trở nên gần gũi, lan tỏa hơn mà không mất đi chất riêng.
Những câu chuyện rap mang đến không chỉ để nghe cho đã tai mà còn mang thông điệp xã hội.
Nhiều rapper đã cống hiến cho công chúng những sản phẩm âm nhạc chất lượng.
Và bên cạnh đó, bằng khả năng sáng tạo, các rapper cũng nỗ lực mang đến sắc màu dân tộc đậm nét.
Bên cạnh sự hòa nhập, thay đổi tích cực thì vẫn còn có những vấn đề cần phải chấn chỉnh.
Thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch thời gian qua đã có hai quyết định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực văn hóa, quảng cáo, tổng cộng là

Và rapper chị cả Đinh Thanh Tùng khi lưu hành bản ghi âm trên mạng xã hội có nội dung xúc phạm tín ngưỡng tôn giáo, khiến cho nhiều người, trong đó có các bạn trẻ từng phát cuồng vì rap, phải giật mình suy ngẫm.
Chúng ta có thể nhìn nhận rằng là ngành của chúng ta là ngành văn hóa nghệ thuật, thì bên cạnh nghệ thuật bao giờ cũng phải có văn hóa.
Sự lựa chọn xa rời văn hóa hoặc là kém văn hóa của nhiều người là không tránh khỏi, nhất là từ năm 2010 đến giờ khi mà internet chính thức làm phẳng tất cả những cái giới hạn trên thế giới gần như không còn.
Và chúng ta có quyền tự do đưa nhạc hoặc đưa những sáng tạo của mình lên trên mạng.
Và chính vì vậy thì bên cạnh đó là những cái sự hiểu biết về việc rằng là sứ mệnh của âm nhạc là gì, vai trò của âm nhạc là gì.
Có một chút lệch lạc và tôi nghĩ rằng là đây là sự lựa chọn của mỗi người.
Âm nhạc là phản ánh cá nhân của mỗi người, góc nhìn của mỗi người và sự văn hóa của mỗi người nữa.
Thế nên là chúng ta nên có sự lựa chọn phù hợp để chúng ta tuyên truyền những điều tốt đẹp hoặc là đưa nghệ thuật đến đúng nghĩa của nó, đến đúng nơi của nó.
Lật lại quá khứ những năm qua.
Các bản rap mang tính xuyên tạc.
hoặc chứa nội dung không lành mạnh, chứa ca từ nhảm, cổ suý nhiều vấn đề đi ngược chuẩn mực.
Trái luân thường đạo lý, bị nhận xét rất bẩn.
Âm nhạc cũng giống như rất nhiều cái sinh hoạt văn hóa thì nó sẽ thấm dần vào con người.
Nó rất là nhẹ nhàng mà không biết được.
Nó thấm dần và nó đầu tiên là nó tạo một cái hứng thú, một cái sở thích thẩm mỹ.
Và như vậy là làm cho thẩm mỹ bị lệch lạc.
Từ cái thẩm mỹ lệch lạc ấy thì nó lại vào cái đạo đức của con người.
Rồi vào cái hành động của con người, dẫn hướng con người đi đến những hành động sai trái.
Thì cái đó nó rất nguy hiểm.
Thưa quý vị, sáng tạo trong nghệ thuật chưa bao giờ được đón nhận nhiệt tình như hôm nay.
Bởi người nghe cởi mở hơn, tư duy hiện đại, sẵn sàng chấp nhận những thử nghiệm mới mẻ.
Tuy nhiên, sáng tạo sao cho nó trở nên đặc biệt, có chất riêng nhưng không thể đi ngược lại với những giá trị văn hóa.
Những tác phẩm rap dung tục, phản cảm dẫu không đại diện cho rap Việt.
Nhưng ảnh hưởng rất lớn đến cái nhìn chung về rap.
Và phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Ủy viên Thường trực Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội về vấn đề này.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Thời gian qua thì những ca khúc nhạc rap với nội dung phản cảm dung tục.
Trái với thuần phong mỹ tục xuất hiện gây ảnh hưởng rất lớn đến các bạn trẻ.
Theo ông thì đâu là nguyên nhân của vấn đề này ạ? Đối với lại những cái ca khúc.

Và họ cho rằng ấy, những cái đó thì mới là gọi như là sáng tạo, những cái đó thì mới là đi đúng với lại thị hiếu.
Và nó cũng có một cái phần lỗi nữa.
Khi mà công chúng nhiều khi của chúng ta cũng dễ dãi chấp nhận những cái ca khúc này.
Còn một cái nguyên nhân quan trọng nữa là trong cái bối cảnh mà giải trí của chúng ta.
Thị trường giải trí nó rất là cạnh tranh.
Cái cạnh tranh đó thì buộc.
Các nghệ sĩ phải luôn luôn đổi mới, luôn luôn sáng tạo, luôn luôn làm khác mình đi.
Và nếu họ không có bản lĩnh văn hóa, họ không có hiểu biết sâu sắc.
Về những cái giá trị mà nghệ thuật cần phải tôn vinh ấy.
Thì cũng rất dễ sa đến cái câu chuyện là có những cái ca từ dung tục nó không phù hợp.
Để đáp ứng một cái số lượng rất là nhỏ cái công chúng.
Mà họ có những cái hiểu biết chưa thật sự đúng về nhạc rap, về văn hóa.
Vâng, theo ông thì cần phải có những biện pháp xử lý như thế nào?
Đối với những tác giả có những tác phẩm nhạc rap không phù hợp.
Chúng ta luôn luôn mong muốn rằng lại nghệ thuật có một cái vai trò tích cực trong việc xây dựng văn hóa.
Định hướng sự phát triển nhân cách và đạo đức của con người.
Chính vì thế nên là chúng ta không mong muốn có những cái ca khúc nhạc rap mà có nội dung nó lệch chuẩn.
Nó không phù hợp, thậm chí là tác động rất là tai hại đến cái sự phát triển nhân cách của mỗi cá nhân.
Và để làm điều đó thì nó có rất nhiều những cái giải pháp khác nhau.
Giải pháp đầu tiên của chúng ta chắc chắn là chúng ta cần phải có một cái bộ luật.
Luật này phải là cái luật về nghệ thuật biểu diễn.
Bây giờ thì chúng ta mới có cái nghị định về nghệ thuật biểu diễn thôi.
Và ở cái tầm nghị định ấy, thì có rất nhiều điều mà chúng ta thấy là nó chưa bao quát được hết.
Vì thế nên là cái việc xây dựng một cái luật về nghệ thuật biểu diễn.
Để lấy ý kiến của tất cả các bên liên quan để xử lý những cái vấn đề đương đại.
Đặc biệt là của nghệ thuật.
Và trong đó có nhạc rap là hết sức cần thiết.
Thứ hai nữa là chúng ta đã có một cái bộ quy tắc ứng xử.
Đối với những người hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật biểu diễn rồi.
Tuy nhiên là chúng ta cần phải làm truyền thông tốt hơn.
Chúng ta cần phải làm những cái việc để cho cái bộ quy tắc ứng xử này.
Nó được thực thi trong cuộc sống, nó được nhận thức nhiều hơn.
Để cho chúng ta có được cái môi trường đồng bộ từ việc là nâng cao nhận thức.
Từ bộ quy tắc ứng xử này và cái chế tài từ nghị định hay là từ luật.
Để nhạc rap ngày càng phát triển và được khán giả yêu mến.
Theo ông thì cần phải có những định hướng như thế nào ạ?
Ở đây thì nó có một cái quy luật của văn hóa là thế này.
Tức là khi mà chúng ta tiếp nhận một cái hiện tượng nào đó.
Một cái xu hướng âm nhạc nào đó hay là một cái xu hướng nghệ thuật nói chung nào đó.
Thì bao giờ nó cũng có một cái quy luật cụ thể.
Đầu tiên ấy, nó là bắt chước hoàn toàn.
Sau đó là chúng ta Việt hóa nó.
Và cuối cùng là nó gần như là một cái thể loại nước ngoài nhưng hoàn toàn Việt Nam.
Kể và cả về hình thức và nội dung.
Ví dụ như là trong âm nhạc của chúng ta chẳng hạn.
Đầu tiên là nhạc Tây lời Tây.
Tiếp theo là nhạc Tây lời ta.
Và cuối cùng là nhạc ta lời ta.
Thế thì trong nhạc rap này chúng ta cũng mong muốn là xây dựng một cái nền nhạc rap Việt Nam.
Nó truyền tải những giá trị tâm hồn của người Việt Nam.
Nó phải có những cái định hướng.
Nó phải có những cái sự kiện để chúng ta tôn vinh những câu chuyện đó.
Thì đó là những cái mà chúng ta nghĩ rằng là chúng ta sẽ xây dựng được một cái môi trường.
Nó lành mạnh, nó phù hợp để hình thành nên một cái nền nhạc rap Việt Nam.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn đã nhận lời trả lời phỏng vấn của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Thưa quý vị, từ thực tế đang diễn ra, đòi hỏi những rapper chân chính.
Muốn đi đường dài phải thể hiện được bản lĩnh của mình trong sử dụng và khai thác ngôn ngữ để chuyển đi những thông điệp có giá trị.
Truyền đi cảm hứng tích cực tới cộng đồng và giữ được đạo đức nghề nghiệp, sự tôn trọng của khán giả, đồng nghiệp và trân trọng chính công việc của mình.
Nếu làm được điều đó, chắc chắn rap sẽ ngày càng phát triển hơn nữa và có chỗ đứng vững chắc trong đời sống âm nhạc Việt Nam.
Và chương trình An ninh văn hóa ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình.